Vậy thì bây giờ đây có một cái câu hỏi khác gửi đến Phó Giáo sư Mai ạ.
Chúng ta đang nói về gan nhiễm mỡ.
Vậy thì hiện nay đang có một cái trào lưu là ăn theo chế độ keto.
Tức là loại hẳn carbon hydrate ra khỏi khẩu phần ăn.
Chỉ ăn đạm gồm thịt cá này, chất béo này để giảm mỡ trong cơ thể.
Vậy điều này thì có đúng hay không?
Phải có đúng cơ sở khoa học nào hay không?
Chế độ ăn mà chế độ ăn keto cũng rất là được rất là nhiều người áp dụng.
Đặc biệt là đối với những người muốn làm giảm cân.
Và họ bỏ hẳn cái chất bột đường ra, hay còn gọi là carbohydrate ra khỏi cái chế độ ăn của mình.
Mà họ chỉ lựa chọn là thay vào đó.
Thì là tại vì thay vào đó thì họ sử dụng chất đạm này, rồi sử dụng chất béo.
Bởi vì trong cơ thể chúng ta thì mỗi một người thì theo tuổi giới, tình trạng sinh lý khác nhau.
Mức độ lao động khác nhau.
Thì có những cái nhu cầu khác nhau.
Và đặc biệt là nhu cầu về năng lượng.
Và nhu cầu năng lượng ấy thì thường chỉ đến từ ba chất dinh dưỡng thôi.
Đó là đến từ chất đạm, chất béo và chất bột đường.
Và đối với người Việt chúng ta thì chất bột đường đều cung cấp là trên 50.
Cái tổng năng lượng của cả ngày.
Vậy thì nếu như chúng ta bỏ đi trên 50% cái nhu cầu ấy đến từ chất bột đường.
Chúng ta lại lấy nó, cái 50% nhu cầu ấy lại bổ thêm cho chất đạm chịu trách nhiệm.
Cho chất béo chịu trách nhiệm.
Thì chắc chắn là một khẩu phần ấy sẽ phải nhiều thịt cá hơn rất nhiều.
Chất béo, cái khẩu phần ấy phải nhiều chất béo hơn rất nhiều.
Và chất béo nhiều thì lại chuyển hóa giữ.
Chuyển hóa không hết, không dùng hết lại được gan giữ lại.
Lại làm rất dễ dàng làm gan nhiễm mỡ.
Hoặc là bị mỡ vào gan như là Phó Giáo sư Ngọc đã trình bày.
Và với một cái lượng protein nhiều như vậy.
Thì cũng rất là đòi hỏi cái sự chuyển hóa.
Đặc biệt là chuyển hóa không chỉ của gan mà chuyển hóa của thận nữa.
Cho nên nó rất là mệt mỏi.
Cho bộ máy tiêu hóa cũng như là cái việc mà thải trừ các cái sản phẩm chuyển hóa của chất đạm ra ngoài.
Thì thực sự là nó rất là ảnh hưởng xấu đến cái chức năng hoạt động của gan.
Và đối với chất béo mà càng ăn nhiều chất béo bao nhiêu.
Thì muốn chất béo muốn được hấp thu được, muốn được chuyển hóa được.
Thì chất béo ấy phải được nhũ tương hóa.
Tức là phải được bao quanh bằng những cái dịch mật.
Bằng cái mật từ gan tiết ra.
Và như vậy vô hình chung chúng ta với một chế độ ăn.
Mà loại bỏ chất bột đường ra.
Khỏi cơ thể.
Thì đã làm cho gan của chúng ta phải quá tải lên.
Bởi vì cái năng lượng đến từ chất béo.
Do chúng ta ăn bù chất bột đường.
Thì lại phải được chuyển hóa ở gan.
Thì mới có thể phải có gan tiết mật.
Thì chúng ta mới có thể chuyển hóa được.
Cho nên nếu mà không được gan có.
Nếu mà quá sức tải của gan.
Thì rất dễ làm cho gan bị nhiễm mỡ.
Và với một cái chế độ ăn keto như vậy.
Có một cái điều không hợp lý nữa.
Đó là cơ thể chúng ta thì.
Cái bộ não rất là quan trọng.
Bộ não thì được cấu trúc bằng 60% chất béo.
Nhưng cái năng lượng duy nhất.
Mà não sử dụng không phải đến từ chất béo.
Hay đến từ protein.
Mà phải đến từ chất bột đường.
Cho nên là não chỉ được nuôi não của chúng ta.
Muốn minh mẫn hay không.
Muốn chuẩn xác hay không?
Thì hoàn toàn là nhờ vào cái năng lượng đến từ glucose.
Thế mà chúng ta không ăn chất bột đường.
Thì cái năng lượng do glucose đến.
Sẽ rất là nhọc nhằn.
Khi mà phải chuyển từ protein.
Phải chuyển từ chất béo sang.
Và thậm chí phải lấy từ glycogen.
Dự trữ ở trong gan, trong cơ ra.
Để chuyển thành chất bột đường.
Để làm thức ăn cho não.
Thì thực sự là rất mệt mỏi.
Đối với lao động của một cái nhà máy hóa chất như là gan.
Thì thực sự là không có lợi cho sức khỏe một chút nào cả.
Cho nên chúng tôi rất mong.
Nếu như chúng ta có ai đó muốn giảm cân.
Muốn ai muốn một cái chế độ ăn hạn chế.
Thì cái năng lượng do carbohydrate.
Cũng phải đến được là năm.
Tổng năng lượng của bữa ăn của chúng ta mỗi ngày.
Thì nó sẽ đem lại.
một cái chế độ ăn hạn chế

Tiết kiệm hơn.
Và tiết kiệm đây không phải chỉ tiết kiệm về tiền.
Mà tiết kiệm về sức khỏe cho các cơ quan nội tạng trong cơ thể chúng ta.
Có nghĩa là chúng ta sẽ sống lâu hơn.
Và chất lượng những năm tháng sống sẽ tốt hơn.
như vậy là chúng ta cũng cần phải xem xét lại
Cái phương pháp này đúng không ạ?
Rõ ràng là nó không hợp lý một tí nào.
Nếu mà so với những cái phân tích.
Từ phía Phó Giáo sư Lê Bạch Mai.
Thì chúng ta, những ai đang sử dụng cái phương pháp này.
Thì chúng ta nên tạm dừng lại.
Để chúng ta sẽ lựa chọn ra một cái phương pháp khác.
Tốt hơn cho sức khỏe.
Cũng như tốt hơn cho cả lá gan của mình. Dạ.